Vẫn còn tình trạng bỏ cũ thêm mới trong cắt giảm điều kiện kinh doanh.
Nhiều trường hợp cắt giảm chỉ mang tính hình thức, bảo đảm được yêu cầu về số lượng.
Nhưng ít có ý nghĩa về thực tế.
Đây là nhận định của đại diện Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Trong báo cáo dòng chảy pháp luật kinh doanh năm 2018 vừa được công bố vào sáng nay tại Hà Nội.
Theo báo cáo dòng chảy pháp luật kinh doanh năm 2018.
Triển khai nghị quyết số 19 về cắt giảm điều kiện kinh doanh và nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia.
Các bộ đã đồng loạt cắt giảm, đơn giản hóa trên 50 điều kiện kinh doanh hiện có.
Và tiến hành xây dựng các nghị định về cắt giảm các điều kiện này.
Đến tháng 11 năm 2018 đã có 25 nghị định về sửa đổi cắt giảm điều kiện kinh doanh.
Được ban hành sửa đổi cho 80 nghị định, trải rộng trên 15 lĩnh vực của 15 bộ ngành.
Tuy nhiên, khi phân tích sâu các nghị định, VCCI cho biết.
Nhiều trường hợp cắt giảm chỉ mang tính hình thức.
Bảo đảm được yêu cầu về số lượng nhưng ít ý nghĩa thực tế.

Chủ tịch Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI nhận định. Những cái cải cách trong lĩnh vực kiểm tra chuyên ngành nói chung.
Đặc biệt là Bộ Công Thương thì vẫn chưa đạt được cái yêu cầu.
Vẫn còn những cái quy định pháp luật về kiểm tra chuyên ngành là không phù hợp và thiếu rõ ràng.
Và chính cái sự không phù hợp và cái thiếu minh bạch trong các quy định pháp luật về kiểm tra chuyên ngành.
Xuyên biên giới thì chính là cái cơ hội, là cái mảnh đất để có thể phát sinh những cái tiêu cực, những.
Đáng nói vẫn còn tình trạng bỏ.
Cũ thêm mới trong cắt giảm điều kiện kinh doanh.
Một số nghị định sửa đổi có sự mâu thuẫn giữa mục tiêu và hành động.
Khi mà điều kiện kinh doanh mới lại gây thêm khó khăn cho doanh nghiệp.
Đơn cử như Nghị định 100 quy định về chứng chỉ hành nghề giám sát thi công xây dựng.
Yêu cầu cá nhân khi nộp hồ sơ phải đảm bảo đã làm giám sát trưởng hoặc chỉ huy trưởng công trình.
Thay vì đã trực tiếp giám sát thi công như trước đây.
Do vậy, VCCI kiến nghị rà soát các điều kiện kinh doanh cần diễn ra thường xuyên.
Tham vấn rộng rãi các đối tượng chịu sự tác động, đặc biệt là doanh nghiệp.
Để quá trình này đảm bảo tính thực chất, hiệu quả và hiệu lực.